Tại thành phố Đà Lạt, Ban Kinh tế Trung ương đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh ủy Lâm Đồng tổ chức hội nghị phát triển sản xuất nâng cao thu nhập đời sống người dân.
Sản xuất nông nghiệp trên đất lâm nghiệp vùng Tây Nguyên. Tham dự có đại diện các bộ ngành.
Các chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý và lãnh đạo năm tỉnh Tây Nguyên.
Tính đến cuối năm 2019, năm tỉnh Tây Nguyên có tổng diện tích sản xuất nông nghiệp trên đất lâm nghiệp.
là gần 345.000 hectare, chiếm 11,3% diện tích đất quy hoạch lâm nghiệp.
Với khoảng 150 hộ sử dụng đất sản xuất nông nghiệp trên đất lâm nghiệp.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đóng góp nhiều ý kiến, giải quyết vấn đề ổn định dân cư.
Phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập đời sống người dân, nghiêm túc thực hiện các quy định của pháp luật.
Về đất đai, quản lý bảo vệ rừng và quản lý tình trạng di cư hiện nay.
Kiên quyết không lùi bước trước thực trạng người dân xâm lấn rừng.
Bảo vệ tuyệt đối diện tích rừng tự nhiên hiện có, hướng đến mục tiêu nâng cao cuộc sống của người dân.
Sản xuất nông nghiệp trên diện tích quy hoạch đất lâm nghiệp.
Sử dụng hiệu quả tài nguyên đất trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.